Giả danh là công an và lên mạng làm quen tán tỉnh rồi chiếm đoạt tiền của các cô gái.
Trần Minh Thiều, trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đã bị công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương khởi tố và bắt tạm giam.
Sau khi đặt mua một bộ trang phục của lực lượng cảnh sát nhân dân trên mạng.
Hiều đăng ký một tài khoản Facebook có tên Trần Minh Anh và tài khoản Zalo có tên Nam Anh.
Rồi đăng tải nhiều hình ảnh mặc cảnh phục.
Thiều đã làm quen với các cô gái nhằm tán tỉnh yêu đương để vay tiền.
Trong đó có hai phụ nữ ở huyện Nam Sách.
Khi đã có lòng tin của các bị hại, Thiều lấy nhiều lý do gian dối để vay mượn.
Và chiếm đoạt số tiền là khoảng 300 triệu đồng của hai người phụ nữ này.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nam Sách đã phát hiện và bắt giữ được Trần Minh Thiều.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.